hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các bản tin tiếp theo
Cả nước hiện có gần 12.800 người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe.
Trong đó 100 người cách ly tập trung tại bệnh viện, hơn 12.200 người cách ly tập trung tại cơ sở khác và 425 người cách ly tại nhà nơi lưu trú.
Báo cáo của Tiểu ban điều trị Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, tính đến thời điểm này đã có 357 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong tổng số 381 người mắc COVID-19.
Các bệnh nhân còn lại đang được điều trị sức khỏe tại các cơ sở y tế trong cả nước.
Trong số này hiện có 6 ca âm tính lần 1 với SARS-CoV-2 và 4 ca âm tính lần 2 trở lên.
Vào sáng ngày hôm nay, ngành y tế tỉnh Đắk Nông cho biết vừa phát hiện thêm 2 trường hợp dương tính với vi khuẩn bạch hầu tại Bon Philote, xã Đắk Ngo, huyện Tuy Đức, nâng tổng số ca mắc vi khuẩn bạch hầu toàn tỉnh lên 32 ca.
Hai trường hợp mắc bệnh mới là một cháu bé 11 tuổi và một bệnh nhân 24 tuổi người dân tộc Mờ Nông, cùng chú tại Bon Philote, xã Đắc Ngo.
Ngay sau khi phát hiện hai trường hợp dương tính với bệnh bạch hầu, các cơ quan chức năng đã nhanh chóng triển khai các biện pháp phòng chống ngăn chặn lây lan dịch bệnh tại nơi vừa phát hiện.
Các ngành chức năng đã lập các điểm chốt chặn khoanh vùng, cách ly toàn bộ các hộ gia đình tại ổ dịch.
Ngành y tế bố trí nhân lực, vật tư y tế, tiến hành khâu khử khuẩn, khám sàng lọc, điều trị dự phòng bằng kháng sinh và tiêm vaccine phòng chống dịch cho hơn 630 khẩu trong bon Philote có độ tuổi từ 49 tháng tuổi trở lên.
Các trường hợp tiếp xúc gần được yêu cầu cách ly y tế ngay tại nhà.
Như vậy là đến nay tỉnh Đắk Nông đã ghi nhận 4 ổ dịch bạch hầu và trong tổng số 32 ca mắc bệnh bạch hầu thì có 2 ca đã tử vong.